Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 6 giờ 30 phút, mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ hai ngày 8 tháng 1 sẽ có những nội dung chính sau đây. Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có quyết định đặt tên và điều chỉnh độ dài một số đường phố trên địa bàn thành phố. Bưởi Tết Tân Triều ở Đồng Nai mất mùa được giá. Ý kiến của người dân về phiên tòa xét xử bị cáo Đinh La Thăng. Trong phần tin quốc tế, tàu chở tàu Iran va chạm với tàu Trung Quốc, 32 thủy thủ mất tích. Thượng nghị sĩ Mỹ thừa nhận không có bằng chứng tấn công sóng âm tại Cuba. Thưa quý vị và các bạn, Ủy ban
Mục tiêu đến cuối đợt sẽ tiếp nhận khoảng 4 đơn vị máu.
Trong buổi lễ phát động, Ban vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Bắc Giang đã tiếp nhận hơn 600 đơn vị máu an toàn.
Chuyển về Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương để phục vụ cấp cứu và điều trị cho người bệnh.
Mới đây, Ban chỉ đạo 1237 tỉnh Hải Dương đã tổ chức lễ động thổ cất bốc quy tập hài cốt liệt sĩ.
Hy sinh trong thời kỳ chống Pháp tại thôn An Thổ, xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Trước đó, nhận được thông tin của thân nhân các liệt sĩ, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hải Dương đã báo cáo với Ban chỉ đạo 1237 tỉnh.
Đồng thời phối hợp với các ban ngành, đoàn thể có liên quan và cấp ủy chính quyền huyện Tứ Kỳ, xã Nguyên Giáp tổ chức đối thoại gặp gỡ nhân chứng.
Xác minh kết luận về phần mộ liệt sĩ.
Ngày 3 tháng 1 năm 1954, thực dân Pháp chở 14 tù binh từ nhà tù Hải Dương ra nhà tù ở thành phố Hải Phòng.
Khi đi qua địa bàn thôn An Thổ, xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ, Hải Dương, bị trúng mìn làm hai tù binh bị thương, 12 tù binh hy sinh.
Do là vùng bị Pháp tạm chiếm, nên sau khi sự việc xảy ra, nhân dân thôn An Thổ đã tổ chức chôn cất các tù binh tại gò bồ súng thuộc thôn An Thổ, xã Nguyên Giáp.
Trong đó 3 người đã được công nhận là liệt sĩ, còn lại chưa rõ danh tính.
Sau khi xác định được khu vực mộ liệt sĩ, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hải Dương đã báo Bộ Tư lệnh Quân khu 3.
Và Ban chỉ đạo 1237 tỉnh để tham mưu xây dựng kế hoạch về việc khảo sát, tìm kiếm, cất bốc, quy tập hài cốt liệt sĩ.
Tại địa bàn thôn An Thổ, xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán, nhiều hoạt động chăm lo đời sống, chi trả lương thưởng Tết cho công nhân.
Và người lao động trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang được triển khai để bảo đảm cho mọi công nhân có cái Tết đầy đủ nhất.
Gửi con cho ông bà chăm sóc, vợ chồng anh Tấn Phương rời quê hương lên thành phố.
Hồ Chí Minh lập nghiệp, không xin được vào công ty, anh chị đi làm thuê thời vụ, công việc này có mai không.
Thu nhập bấp bênh không ổn định nên những bữa cơm chỉ rau dưa đạm bạc.
Càng về cuối năm, anh chị càng cố gắng kiếm việc làm và dành dụm nhiều hơn để mong có một khoản nhỏ dành về quê để đoàn viên với gia đình.
Công nhân ai cũng muốn được vậy chứ mà thầu thì nó thưởng thì thưởng, không thưởng thì thôi chứ mình cũng không đòi hỏi.
Tại vì mình làm tư nhân rồi.
Cùng một xóm trọ nhưng may mắn hơn.
Chị Chính 10 năm nay làm công nhân tại khu công nghiệp Sóng Thần 2.
Cuộc sống xa quê dẫu vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Nhưng những khoản thưởng Tết đã giúp chị có thêm một khoản nho nhỏ để sắm sửa về quê ăn Tết.
Tôi làm cũng được 10 năm rồi, nhưng mức thưởng lương thì nói chung thì cũng như mọi năm.
Thưởng tháng lương căn bản thôi chứ cũng không có gì lạ hết.
Mặc dù vẫn gặp khó khăn, nhưng nhìn chung các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố đều thấu hiểu.
và chia sẻ với đời sống của anh chị em công nhân.
Nhiều doanh nghiệp bằng nhiều hình thức thiết thực đã bắt đầu chăm lo Tết cho công nhân.
Bên cạnh lương thưởng còn là tặng quà.
Tăng thêm phần lương theo cái thành quả hoạt động của năm trước.
Hàng năm đó thì cũng có những cái phần mà tổ chức tất niên cho anh em.
Rồi hỗ trợ kết hợp công đoàn hỗ trợ anh em về quê ăn Tết nhân dân.
Là tổ chức bảo vệ quyền lợi của công nhân nên năm nào cũng vậy.
Liên đoàn Lao động thành phố đều triển khai từ rất sớm các chương trình chăm lo Tết.
Thiết thực cho công nhân.
Như tặng quà, đặc biệt là tặng vé về quê cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Năm nay, chương trình Tấm vé nghĩa tình cũng có thêm nhiều điểm mới.
Để giúp họ vơi đi nỗi lo cuối năm và an tâm đoàn tụ cùng gia đình.
Chương trình Tấm vé nghĩa tình sẽ tiếp tục được phát huy.
Với mức mà chúng tôi đang giao chỉ tiêu cũng như là đang phấn đấu cho các cấp công đoàn đó là khoảng 37.000 vé.
Trong đó có 10.000 vé là do doanh nghiệp hỗ trợ 100%.
Không chỉ là tặng vé không mà có những.
Có khá nhiều doanh nghiệp là họ đã tổ chức những cái chuyến xe trực tiếp đưa công nhân mình về quê đón Tết.
Để rồi sau Tết họ lại trở vào đón công nhân và trở vào.
Ngoài ra, các cấp công đoàn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tích cực giám sát việc chi trả lương thưởng Tết.
Để bảo đảm cho mọi công nhân đều được chăm lo tốt nhất về cả vật chất và tinh thần.
Mỗi năm đến lại mang theo nhiều tâm tư về cuộc sống còn nhiều vất vả.
Nhưng mong rằng với sự chung tay của chính quyền, đoàn thể và xã hội.
Công nhân và người lao động sẽ được đón Tết Mậu.
Tuất đủ đầy, đầm ấm nhất.
Mới đây tại Đại học Văn hóa Hà Nội đã diễn ra hoạt động văn hóa đặc sắc với tên gọi.
Tết Mông xuống phố.
Đây là hoạt động được tổ chức nhằm chào đón năm mới Mậu Tuất 2018.
Chương trình cũng là cơ hội để những người tham gia có thể tìm hiểu về văn hóa dân tộc thiểu số.
Và cảm nhận không khí sum vầy năm mới đang đến rất gần.
Không có điều kiện đặt chân đến những nơi xa xôi.
Người dân Hà Nội vẫn có cơ hội cảm nhận không khí Tết vùng cao ngay giữa thủ đô.
Tết Mông xuống phố tái hiện lại phần hội trong phong tục Tết cổ truyền của người Mông.
Những tiết mục dân ca dân vũ đặc sắc của đồng bào dân tộc Mông.
Được biểu diễn bởi chính các bạn sinh viên người Mông đến từ các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã mang đến một không khí lễ hội thực sự cho những người tham gia.
Tết của người Mông thì vừa là cơ hội để mọi người đến gặp nhau giao lưu.
Lại vừa cơ hội để các bạn thanh niên học hỏi về thực hành văn hóa lý lẽ của người Mông.
Vì thế nên là khi tổ chức sự kiện này, chúng tôi vừa tổ chức để cho các bạn người Mông có sân chơi với nhau đã.
Đấy là điều quan trọng nhất, và bên cạnh đấy phải truyền như nào đấy.
Đẩy được cái thông điệp cùng học hỏi về văn hóa, thảo luận về những lý thuyết, về những cái lý lẽ của người Mông ngày nay.
Ngoài việc được thưởng thức những tác phẩm văn nghệ và những phong tục ngày Tết của người Mông.
Mọi người còn được tham gia vào những trò chơi truyền thống như trò đánh yến, ném pao, đẩy gậy.
Trong khuôn viên trường Đại học Văn hóa Hà Nội, những bộ trang phục truyền thống của người Mông.
Được dịp khoe dáng rực rỡ, thu hút sự chú ý của những người tham gia.
hẳn khởi và cảm thấy rất là vui
Cái hoạt động này rất thú vị bởi vì là nó đem lại rất nhiều cảm xúc cho những người từ những nơi khác đến.
Vì là chưa bao giờ tham gia một cái hoạt động mà nó lớn như thế này.
Hơn nữa là cái mà tôi cảm thấy ấn tượng nhất về cái văn hóa hay là cái đặc sắc của dân tộc Mông đó là về trang phục.
Bởi vì trang phục của người dân tộc Mông rất đa dạng và rất là nhiều màu sắc.
Giữa trong lòng thủ đô này mà có một cái chương trình Tết như thế này thì sẽ gợi lại cái cảm giác mà rất.
Bản thân tôi cũng như tất cả mọi người rất là.
Với thông điệp kéo không méo, chương trình Tết Mông xuống phố tạo cơ hội cho các bạn trẻ tìm hiểu về các nét văn hóa truyền thống.
Đồng thời muốn nhấn mạnh về việc giữ gìn bản sắc dân tộc trong bối cảnh hội nhập đa văn hóa.
Vừa qua, Viện Nghiên cứu Bảo tồn và Phát triển Dược liệu Sài Gòn ra mắt phân viện Tây Nguyên.
Tại khu du lịch sinh thái Măng Đen.
Ở xã Đắc Long, huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Viện Nghiên cứu Bảo tồn và Phát triển Dược liệu Sài Gòn hiện nay đã có 10 sản phẩm là những thực phẩm sản xuất.
Từ các chế phẩm của đông trùng hạ thảo, sâm dây, sâm Hàn Quốc, yến xào.
Các sản phẩm này gần gũi với thiên nhiên, được SMI nâng cao giá trị thương mại và dinh dưỡng.
Việc xây dựng vườn bảo tồn và phát triển dược liệu quý hiếm tại Măng Đen.
Nhằm chọn lọc các loài dược liệu đặc trưng quý hiếm từ các vườn quốc gia, các khu bảo tồn của Tây Nguyên.
Để đội ngũ khoa học của Viện Khảo nghiệm và Phát triển ngành ngân hàng mô, ngân hàng giống.
Cung cấp và hướng dẫn kỹ thuật gieo trồng cho các nông trường và bà con đồng bào các dân tộc Tây Nguyên.
Bưởi Tân Triều được coi là đặc sản cây trồng của tỉnh Đồng Nai.
Năm nay nông dân trồng bưởi Tân Triều đang có tâm trạng vừa buồn vừa vui trong vụ bưởi Tết.
Buồn là bởi năm nay hầu hết các vườn bưởi đều bị mất năng suất.
Vui là vì trong vụ bưởi Tết này, họ không phải lo bưởi bị mất giá như mọi năm.
Nhà anh Ngô Văn Toàn có 6 sào bưởi đường lá cam.
Những năm trước vườn bưởi này luôn cho thu gần 8 trái bưởi bán Tết.
Song dịp Tết này chủ vườn có thể chỉ thu được khoảng chưa đến 4.000 trái bưởi để bán.
Thời tiết nó mưa lúc tháng 4, còn mình làm bông vào lúc tháng 6.
Mà nó nhừng 1 tháng 6 nữa, có nghĩa là thành 2 tháng 6 mà với cộng kia 2 tháng nữa là thành 4 tháng.
Làm bông á, lúc đó thời tiết nó mưa nó dài, đất nó lạnh.
Thành ra lúc cây mà trổ bông á, nó gặp thời tiết lạnh.
Với lại nắng mưa gió khác thường quá, thành ra nó rụng bông, đổ bông.
Trái nó thu hoạch, cái kết quả trái cuối cùng nó khá.
Thành ra năng suất của năm nay, vụ Tết năm nay.
Là không có được mùa.
Bưởi chính vụ thường thu hoạch vào tháng 9 âm lịch.
Nhưng những năm gần đây người trồng bưởi Tân Triều đã xử lý ra hoa trái vụ.
Để có bưởi bán vào dịp Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên năm nay lợi nhuận 2 tháng 6.
Nên công việc này gặp rất nhiều khó khăn do tác động của thời tiết và thời gian kéo dài.
Cứ bình quân 10 gốc bưởi, chủ vườn chỉ xử lý thành công 5 gốc bưởi bán đúng dịp Tết.
Số còn lại đều rụng bông, rụng trái vào thời điểm đầu tháng 7 âm lịch nên phải ra Tết mới cho thu hoạch. Vườn năm nay năm rồi là cũng cái vườn này 4 sào tính ra cũng được 5 khiên bưởi. Hôm nay 4 sào chỉ có 2 khiên thôi, bắt một nửa. Vậy thì nó có gây khó khăn gì trong quá trình mình thu hoạch cái bưởi Tết này không? Thì đó nó ra nó nghịch mùa năm tháng 13 nó ra sớm tháng 10, rồi Tết không có bao nhiêu hết đó là.
Do tác động của thời tiết, năng suất bưởi Tân Triều năm nay bị giảm mạnh.
Theo ước tính của các chủ vườn.
Năm nay làng bưởi Tân.
Triều chỉ có thể cung cấp ra thị trường khoảng 90 tấn bưởi.
Tức là giảm gần 60 tấn bưởi so với bình quân các năm trước.
Sản lượng bưởi giảm mạnh.
Nên hiện nay các thương lái đang đến tận vườn để tiến hành thu mua bưởi Tết.
Với giá từ 700.000 đồng đến gần 1 triệu đồng trên chục 12 trái.
Tùy loại, cao hơn 10% so với năm trước.
Bưởi Tân Triều là loại trái cây đặc sản của Đồng Nai.
Và thương hiệu bưởi Tân Triều đã được Cục Sở hữu trí tuệ bảo hộ chỉ dẫn địa lý.
Tuy nhiên đến nay thì đầu ra của loại bưởi này vẫn đang khá bấp bênh.
Khi chủ yếu vẫn phải bán trôi nổi trên thị trường thông qua thương lái.
Hy vọng thời gian tới, bưởi Tân Triều sẽ có giá cao hơn để bà con đón một cái Tết no ấm.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Ý kiến của người dân về phiên tòa xét xử bị cáo Đinh La Thăng.
Hồi sinh trên bản.
Chu Va, tỉnh Lai Châu.
Hôm nay ngày 8 tháng 1.
Là ngày xét xử sai phạm về quản lý kinh tế.
Đối với bị cáo Đinh La Thăng.
Và các đồng phạm.
Là các cựu lãnh đạo cấp cao.
Ở tập đoàn dầu khí.
Ngoài góc độ kinh tế, đây cũng là một bài học đau xót.
Trong công tác cán bộ thời gian qua.
Nhưng đồng thời, đại án này cũng chứng tỏ.
Sự quyết tâm trong công tác phòng chống tham nhũng.
Do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng phát động.
Đang ở mức độ ngày càng quyết liệt.
Sau đây là tổng hợp một số ý kiến.
Trước phiên xét xử của các đồng chí.
Nguyên lãnh đạo, cán bộ Đảng.
Do truyền hình nhân dân ghi nhận. Hơn 5.000 cuộc thanh tra hành chính và trên 190.000 cuộc thanh tra chuyên ngành, phát hiện vi phạm hơn 34.000 tỷ đồng, hơn 5.800 ha đất, kiến nghị thu hồi hơn 19.500 tỷ đồng và trên 5.000 ha đất. Kiểm toán nhà nước cũng đã kiến nghị xử lý tài chính gần 40.000 tỷ đồng. Phát hiện 76 vụ, 141 đối tượng có hành vi tham nhũng và liên quan đến tham nhũng. Đặc biệt, Tòa án Nhân dân các cấp đã thụ lý theo thủ tục sơ thẩm 300 vụ với 706 bị cáo, đã xét xử sơ thẩm 145 vụ, 328 bị cáo về các tội danh tham nhũng, trong đó tỷ lệ tội phạm nghiêm trọng, rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm.
Trọng chiếm 50%. Trước cái yêu cầu của đổi mới và phát triển.
Ở một cái trình độ mới.
Thì Đảng ta đã.
Thể hiện cái quyết tâm.
Trong cái việc phòng chống tham nhũng.
Nhất là xử lý tham nhũng.
Quyết liệt nhất từ trước đến nay.
Từ cái việc thông tin công khai.
Các cái kết quả.
Của Ủy ban Kiểm tra.
Kỷ luật Đảng Trung ương.
Cho đến việc xử lý cán bộ.
Về tham nhũng.
Thì đấy là một cái điều.
Mà chúng ta có thể nói là một cái tín hiệu.
Rất tích cực.
Và là một cái căn cứ.
Để chúng ta thấy là niềm tin.
của nhân dân dân ghi nhận
Ngày một tăng lên.
Không bao giờ.
Chưa có thời gian nào.
Mà Đảng ta lại xử lý nhiều cán bộ cấp cao.
Cả đương chức và nguyên chức.
Như thời gian gần đây.
Điều đó nó thể hiện.
Đó là sự quyết tâm chính trị.
Rất cao của Đảng ta.
Và cũng thể hiện rõ nét.
Đó là không có ngoại lệ.
Không có vùng cấm.
Vừa rồi rất nhiều.
Các đồng chí.
Nguyên là ủy viên Trung ương.
Hoặc là ủy viên Trung ương đương chức.
Cả có đồng chí là ủy viên Bộ Chính trị.
Có thể nói đây cũng là.
Lần đầu tiên.
Đảng ta xử lý.
Kỷ luật một đồng chí.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Liên quan trách nhiệm về kinh tế.
Một thực tế nhìn nhận.
Thời gian qua, các đối tượng bị xem xét kỷ luật.
Bị kỷ luật.
Thậm chí chịu trách nhiệm hình sự.
Thuộc diện quản lý của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư.
Có cán bộ đã.

Nhưng có cán bộ đang đương chức.
Điều này đặt ra câu hỏi về vấn đề.
Quy trình bổ nhiệm cán bộ.
Và vai trò trách nhiệm của các cơ quan chức năng.
Trong các sai phạm này.
Bản thân quy trình không có lỗi.
Bản thân quy trình là một vấn đề.
Cần thiết trong cái quá trình.
Xử lý, làm thực hiện công tác cán bộ.
Nhưng cái điều xảy ra.
Là ở chỗ người ta lợi dụng quy trình.
Người ta tựa vào.
Cái gọi là quy trình.
Để thực hiện những cái điều.
Mà không trong.
Sáng vì những vụ lợi.
Lợi ích cá nhân.
Nhất là trong điều kiện mà.
Dân chủ chưa được phát triển thật sự đầy đủ.
Nó còn nhiều dấu hiệu hình thức đấy.
Mà lại kiểm soát quyền lực yếu kém đấy.
Thì rất nhiều nơi người đứng đầu.
Lợi dụng, lạm dụng.
Cái chức quyền của mình.
Để mà chi phối cả cái lãnh đạo của tập thể.
Nói là tập trung dân chủ.
Lãnh đạo tập thể cá nhân phụ trách.
Nhưng mà nếu không lành mạnh.
Nó rơi vào độc đoán chuyên quyền của một người.
Nhất là người đứng đầu.
Thì tất cả những chuyện cán bộ xảy ra vừa rồi.
Từ tỉnh, địa phương đến trung ương.
Đều có cái vấn đề như thế.
Vụ nào xảy ra cũng đều nói là.
Thực hiện đúng quy trình.
Tôi cũng phải nói luôn rằng.
Cái quy trình đó.
Nó không còn nguyên nghĩa của nó nữa.
Và cái quy trình đó.
Nó đã bị chi phối.
Quy trình đó nó đã bị.
Méo mó đi rồi.
Trong một số khâu, trong một số.
Quy trình của chúng ta.
Mặt thứ nhất ấy,
Là về mặt thể chế.
Là nó còn có một cái sơ suất nhất định.
Còn có cái kẽ hở nhất định.
Thứ hai nữa là gì?
Là bây giờ có thể nói rằng là.
Cái đánh giá cán bộ.
Là cái khâu quan trọng nhất đấy.
Vẫn có một số trường hợp.
Chọn không đúng người.
Và không trúng việc.
Sự chỉ đạo quyết liệt.
Của Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng và nỗ lực.
Của các cơ quan chức năng.
Trong phòng chống tham nhũng.
Nhất là việc kiên quyết điều tra.
Xử lý nghiêm các vụ án kinh tế.
Tham nhũng nghiêm trọng.
Đang diễn ra hiện nay.
Sẽ củng cố niềm tin của nhân dân.
Có tác dụng gian đe.
Vừa cảnh tỉnh, cảnh báo, ngăn chặn tham nhũng.
Vừa khích lệ các nhân tố.
Tích cực tham gia phòng chống tham nhũng.
Chung quanh đại án kinh tế.
Xét xử bị cáo Đinh La Thăng.
Và các đồng phạm. Nhân dân cả nước.
Cũng đánh giá cao việc Đảng và Nhà nước.
Xử lý tới cùng đối với những cán bộ.
Có sai phạm, thể hiện quyết tâm.
Phòng chống tham nhũng không có vùng cấm.
Không loại trừ bất kỳ ai.
Sau đây là những ý kiến của người dân.
Về phiên xét xử đối với bị cáo Đinh La Thăng.
Và đồng phạm.
Thông tin về phiên tòa xét xử.
Bị cáo Đinh La Thăng.
Và Trịnh Xuân Thanh cùng đồng phạm.
Những ngày gần đây được người dân phường Bạch Đằng.
Quận Hai Bà Trưng, Hà Nội quan tâm theo dõi.
Người dân cho rằng điều này khẳng định.
Tinh thần của Đảng ta trong xử lý cán bộ.
Sai phạm dù ở cương vị nào.
Nhưng làm trái quy định của Đảng.
Chỉ đạo điều hành không đúng, cố tình làm trái.
Quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng đến lợi ích.
Của đất nước, làm xói mòn lòng tin của người dân.
Thì cần phải được xử lý nghiêm.
Mình xây dựng Đảng ta thì.
Đảng ta được nhân dân tôn trọng.
Được nhân dân đồng tình.
Nhưng trong cái lĩnh vực chống tham nhũng tiêu cực.
Thì nhân dân chưa yên tâm lắm.
Cho nên cái việc ta xử lý.
Xét xử ông Đinh La Thăng.
Là cái việc rất cần thiết chúng ta phải làm.
Nói như Tổng Bí thư.
Nguyễn Phú Trọng đã nói.
Tức là lò đã nóng lên rồi.
Thì củi tươi cũng phải cháy.
Thế và đặc biệt là xử lý.
Cái tham nhũng tiêu cực.
Nó không có vùng cấm.
Và nó cũng không có ngoại lệ.
Bất cứ người nào vi phạm.
Cái tham nhũng tiêu cực.
Thì đều phải đưa ra xét xử.
Mà xét xử một cách công khai, minh bạch.
Để làm gương cho tất cả.
Những cái người sau.
Thế và như đồng chí Tổng Bí thư nói là.
Kỷ luật một người.
Để cứu muôn người.
Nhân dân và cử tri cả nước.
Cũng như là bản thân tôi.
Thì tôi thấy rằng là tôi rất là.
Quan tâm để theo dõi xem là.
Cái kết quả.
Lần xét xử này là như thế nào.
Làm sao mà mang lại.
Cái hiệu quả tốt nhất.
Và nó mang đến cái.
Cảnh báo cho tất cả.
Những cái người.
Mà có những cái.
Vi phạm.
Điều mà những đảng viên mong muốn.
Trong phiên xét xử.
Là cơ quan bảo vệ pháp luật.
Xét xử đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Là cơ quan pháp luật xử cái vụ ông Đinh La Thăng này đúng người đúng tội, và chúng ta phải xử theo đúng tinh thần pháp luật, thượng tôn pháp luật.
Là cái thứ nhất.

Vụ ông Đinh La Thăng.
Này, vậy thì còn những.
Cán bộ nào mà liên quan.
Đến cái vụ việc của ông Đinh La Thăng này thì tôi đề nghị là tiếp tục điều tra làm rõ và tiếp tục xử lý.
Người dân cho rằng công tác chống tham nhũng của Đảng ta đã đi vào thực chất, vào chiều sâu.
Vì chỉ có làm trong sạch bộ máy quản lý thì đất nước mới phát triển, giữ vững niềm tin của nhân dân đối với Đảng và nhà nước.
Trong phần tin quốc tế, tàu chở tàu Iran va chạm với tàu Trung Quốc, 32 thủy thủ mất tích.
Thượng nghị sĩ Mỹ thừa nhận không có bằng chứng tấn công sóng âm tại Cuba.
Một chiếc tàu chở dầu của Iran mang tên là Sanchi đã bốc cháy dữ dội.
Và bị tràn dầu sau khi va chạm với tàu chở hàng Trung Quốc tại vùng biển cách bờ biển Thượng Hải 160 hải lý.
Toàn bộ 32 thành viên thủy thủ đoàn Sanchi đã mất tích.
Khi vụ việc xảy ra, tàu Sanchi đang di chuyển theo lộ trình từ Iran tới Hàn Quốc.
Chở theo 136.000 tấn dầu thô siêu nhẹ. Hiện tàu Sanchi vẫn nổi và đang bốc cháy dữ dội.
Có hiện tượng rò rỉ dầu và phía Trung Quốc đang đẩy mạnh công tác cứu hộ.
Nước này đã điều 4 tàu tìm kiếm cứu hộ và 3 tàu vệ sinh tới hiện trường.
Hàn Quốc cũng đã triển khai tàu và trực thăng tới trợ giúp công tác cứu hộ.
Tàu Sanchi được đóng vào năm 2008 và thuộc quyền quản lý của công ty tiếp dầu quốc gia Iran.
Tàu này dự kiến sẽ tới Daesan, Hàn Quốc vào hôm 7 tháng 1.
Chiếc tàu mà Sanchi va chạm là tàu CF Crystal đăng ký tại Hồng Kông.
Vào thời điểm xảy ra vụ việc, CF Crystal đang chở 64.000 tấn ngũ cốc từ Mỹ tới Quảng Đông, Trung Quốc.
Tất cả 21 thành viên thủy thủ đoàn của CF Crystal đã được cứu sống.
Thượng nghị sĩ Mỹ thuộc Đảng Cộng hòa.
Jeff Flake đang ở thăm Cuba xác nhận Mỹ không tìm thấy bằng chứng nào chứng tỏ các nhà ngoại giao Mỹ công tác.
Tại La Habana bị tấn công bằng sóng âm hoặc một loại vũ khí bí ẩn nào khác.
Sau các cuộc gặp với các quan chức Cuba, thượng nghị sĩ thuộc Đảng Cộng hòa Mỹ Jeff Flake xác nhận.
Phía Mỹ đã không tìm thấy bằng chứng nào về việc các nhà ngoại giao Mỹ bị tấn công bằng sóng âm ở Cuba.
Cho tới nay, La Havana luôn khẳng định không có bất cứ cuộc tấn công sóng âm hay bằng bất kỳ loại vũ khí nào.
Nhằm vào các nhà ngoại giao của Mỹ hay của bất cứ nước nào khác sống và công.
Tác tại Cuba. Thượng nghị sĩ Flake nêu rõ các báo cáo mật của các quan chức Mỹ cho thấy không có lý do gì.
Để nghi ngờ khẳng định của phía Cuba trong vấn đề này.
Trước đó, chính phủ Mỹ cho rằng 24 nhân viên ngoại giao nước này tại La Havana bị ảnh hưởng về sức khỏe.
Gồm suy giảm thính lực, các vấn đề về nhận thức và mất ngủ sau khi nghe những âm thanh lạ từ tháng 11 năm 2000.
Giới chức Mỹ đã gọi vụ việc này là tấn công bằng sóng âm.
Nhưng cho tới nay Washington chưa đưa ra bất cứ bằng chứng nào.
Latvia đang phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng.
Về dân số khi mà số dân của quốc gia châu Âu này đã giảm tới 18% kể từ khi gia nhập Liên minh châu EU vào năm 2000.
Số liệu thống kê của Liên Hợp Quốc cho biết số dân hiện nay của Latvia là 1,95 triệu người, giảm 18,2% so với năm.
Ngoài di dân vì lý do kinh tế, việc dân số của quốc gia châu Âu này giảm còn do tỷ lệ sinh thấp trong khi tỷ lệ tử vong cao.
Đại sứ lưu động của Latvia, ông Atisser Ganit cho rằng thực trạng nói trên đang đe dọa sự phát triển của Latvia.
Do thiếu nguồn nhân lực bổ sung cho quân đội và nhân công lao động.
Tác động của cuộc khủng hoảng dân số Latvia đang rất nghiêm trọng và được phản ánh rõ ở Latgale.
Khu vực nghèo nhất nằm ở phía đông nam giáp biên giới với Nga.
Mức lương trung bình của Latvia là 670 euro một tháng, còn ở Latvia mức lương chỉ bằng 50.
Đây chính là nguyên nhân khiến dân số ở khu vực này ngày càng thu hẹp khi ngày càng nhiều người trong độ tuổi lao động.
Tìm đến đô thị tìm kiếm việc làm, tạo cơ sở vững chắc trước khi gia nhập làn sóng di dân sang các nước châu Âu khác.
Bờ đông của nước Mỹ đang trải qua cái lạnh tê tái sau cơn bão tuyết ập tới, kéo nền nhiệt độ xuống thấp tới mức nguy hiểm.
Thời tiết khắc nghiệt đã khiến cho 19 người bị thiệt mạng.
Trước tình hình đó, giới chức nhiều thành phố tại Mỹ đã ban bố tình trạng khẩn cấp và đưa ra các biện pháp.
Để giúp đỡ người dân vượt qua thời tiết khắc nghiệt, bao gồm cả những người vô gia cư.
Toàn bộ thành phố Chicago được che phủ bởi lớp tuyết trắng suốt nhiều ngày.
Nhiệt độ có những ngày xuống gần tới âm 20 độ C.
Các khu mua sắm nhộn nhịp thường ngày cũng trở nên im lìm.
Những người đi bộ vội vã trên đường.
Một số người vô gia cư vẫn ngồi trên đường phố với tấm biển cầu xin sự giúp đỡ.
Trong số họ thậm chí có người còn có con nhỏ.
Trong phòng chờ ở Pacific Garden Mission là nơi trú ẩn tạm thời của những người vô gia cư tại Chicago.
Tại đây có lò sưởi và cả TV để họ có thể theo dõi thông tin.
Người đứng đầu khu trú ẩn, cho biết các nhân viên tại đây đã phải nỗ lực để giúp đỡ.
Và nhận thêm nhiều người vô gia cư trong vài ngày qua.
Bạn có thể thấy ở đây hiện có khoảng 7 đến 800 người.
Chúng tôi đã chuẩn bị rất nhiều thức ăn.
Đó là lý do tại sao ngân sách của chúng tôi lên tới gần 9 triệu đô la mỗi năm.
Ngoài ra, chúng tôi cũng phải chi cho các hóa đơn như tiền điện, tiền nước, tiền ga.
Thời tiết lạnh giá là một mối đe dọa cho gần 82.000 người vô gia cư ở Chicago.
Theo báo chí địa phương, ba người vô gia cư đã chết vì thời tiết lạnh.
Các phương tiện truyền thông địa phương cũng thông báo trên báo chí và truyền hình.
Về địa chỉ và số điện thoại liên lạc của các khu vực tạm trú cho người vô gia cư.
Ông McNeil cũng kêu gọi những tấm lòng hảo tâm cùng đóng góp.
Để giúp đỡ người vô gia cư vượt qua mùa đông khắc nghiệt.
Một số người dân cũng giúp đỡ người vô gia cư bằng cách tặng thực phẩm và quần áo ấm.
Tôi có áo khoác, quần dài và vài chiếc áo len để tặng cho những người cần nó.
Pine Street Inn, một nơi trú ẩn khẩn cấp khác ở Boston.
Hiện cũng đang cung cấp nhiều chỗ hơn cho người vô gia cư trong thời tiết lạnh.
Đây là nơi tập trung lớn nhất cho người vô gia cư ở Boston và khu vực New England kể từ năm 1969.
Gần 700 người vô gia cư đến Pine Street Inn để trú ẩn mỗi đêm.
Nhưng con số này đã tăng mạnh trong vài ngày qua.
Hiện chúng tôi có khoảng 670 giường ngủ.
Nhưng những ngày qua, mỗi đêm chúng tôi tiếp nhận thêm khoảng 100 người so với bình thường vì thời tiết quá lạnh.
Không chỉ cung cấp chỗ ngủ sạch sẽ với khăn sạch và gối.
Nơi trú ẩn này còn cung cấp quần áo ấm để người vô gia cư mặc.
Sau khi tắm.
Bên cạnh đó, nó cũng cung cấp cả thực phẩm như trái cây, rau và thức ăn khác.
Chuối, cà rốt, hành, ngũ cốc, những đồ ăn này đều được quyên góp và mang đến đây.
Chúng tôi thường nhận những trái cây hoặc ngũ cốc có thể cũ một chút.
Nhưng vẫn đảm bảo chất lượng để sử dụng từ các cửa hàng tạp hóa hoặc các nhà cung cấp địa phương.
Nguồn lương thực của chúng tôi dựa vào đó rất nhiều.
Chính quyền địa phương cùng những người quản lý các khu lánh nạn tại Mỹ đều hy vọng.
Sẽ có thêm nhiều nơi trú ẩn trong tương lai.
Và kêu gọi chính phủ có hành động để cải thiện điều kiện sống của người vô gia cư.
Điều quan trọng là có thể tạo cơ hội giúp những người này tiếp cận giáo dục và đào tạo.
Để những người vô gia cư có thể đứng vững trên đôi chân của mình.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.